Theo thông tin mới nhất được ghi nhận liên quan đến vụ án trùm cờ bạc Phan Sào Nam, mới đây, 4 cán bộ công an tỉnh Phú Thọ đã bị tỉnh ủy, Ủy ban kiểm tra tỉnh ủy thi hành kỷ luật bằng hình thức cách tất cả các chức vụ trong Đảng và kỷ luật cảnh cáo vì liên quan đến việc xác nhận lập công cho Phan Sào Nam.
Trước đó vào ngày 18 tháng 11, thông tin tại cuộc họp Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, Ban Chỉ đạo do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì đã công bố kết quả xử lý các vi phạm liên quan đến vụ Phan Sào Nam, liên quan đến vụ việc giảm chấp hành hình phạt tù cho Phan Sào Nam.
Đến sáng 21 tháng 11, đại diện Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội cho biết đã mở phiên xét xử theo thủ tục giám đốc thẩm và chấp nhận toàn bộ kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội liên quan quyết định tha tù trước thời hạn đối với ông trùm Phan Sào Nam.

Tỉnh Quảng Ninh các nhiệm kỳ 2015, 2020 và 2020.
Theo đó, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã quyết định cảnh cáo ông Hoàng Văn Tiền.
Tỉnh ủy viên, Bí thư Ban cán sự Đảng, Bí thư Đảng ủy, Chánh án Tòa án nhân dân tỉnh.
Phạm Thị Hương Giang, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh.
Nguyễn Chí Trinh, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh.
Nguyễn Thúy Hằng, bí thư chi bộ, chánh tòa dân sự và Nguyễn Thị Thu Hiền.
Phó trưởng phòng kiểm tra nghiệp vụ và thi hành án Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.